Tin về cơn bão có tên quốc tế là Rai.
Vào hồi 7 giờ sáng nay, bão Rai đang cách bờ biển miền Trung Philippines khoảng 300 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 14, giật cấp 17 và dự báo vào chiều ngày mai 17 tháng 12, bão sẽ đi vào Biển Đông.
Khi vào Biển Đông, khả năng bão sẽ tăng cấp trở lại.
Dự báo trên Biển Đông, bão mạnh nhất là cấp 12, cấp 13 sẽ di chuyển hướng vào ven biển Việt Nam.
Khi đến kinh tuyến 111, 112, khả năng bão sẽ đổi hướng và di chuyển lên phía Bắc, cường độ bão suy yếu dần.
Do ảnh hưởng của bão kết hợp với không khí lạnh ở khu vực phía bắc của Biển Đông.
Bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa, từ đêm nay có gió mạnh cấp 7, cấp 8, giật cấp 10.
Từ gần sáng và ngày mai 17 tháng 12, ở vùng biển phía đông khu vực giữa Biển Đông có gió mạnh dần lên cấp 8, cấp 9.
Sau tăng lên cấp 10, cấp 11, vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, cấp 13, giật cấp 16.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, khả năng bão Rai đi vào đất liền là không nhiều, khoảng 30%.
Tuy nhiên, nó sẽ gây ra gió mạnh ở khu vực ven biển các tỉnh Quảng Trị trở vào đến Bình Thuận.
Trong đó khu vực Quảng Ngãi đến Khánh Hòa có thể có gió mạnh cấp.